hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổng giá trị các phần quà trên 5 triệu đồng do các đoàn viên thanh niên công an tỉnh Cà Mau đóng góp.
Ngoài ra, đoàn cũng đã phát tờ rơi tuyên truyền hướng dẫn cài đặt sử dụng VNeID cho người dân và đoàn viên thanh niên xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước, góp phần phục vụ phát triển công dân số của tỉnh.
Thưa quý vị và các bạn, giải quyết từ sớm từ xa các vấn đề tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự, không để hình thành điểm nóng.
Xác định rõ mục tiêu này, lực lượng công an xã chính quy khi được tăng cường về cơ sở đã phát huy vai trò nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Vâng, bằng những việc làm cụ thể, chủ động lắng nghe, nắm bắt tâm tư nguyện vọng, giải quyết những khó khăn vướng mắc chính đáng của người dân.
Từ đó thì góp phần củng cố niềm tin và sự ủng hộ của nhân dân, chính quyền địa phương đối với lực lượng công an.
Xã Đông Sơn, thành phố Tam Điệp đã từng là địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Khi triển khai các dự án trọng điểm của địa phương, quá trình đền bù giải phóng mặt bằng đã xảy ra nhiều vướng mắc do chưa có sự đồng thuận từ người dân, thậm chí tình trạng khiếu kiện kéo dài.
Từ năm 2020, khi được tăng cường về cơ sở, lực lượng công an chính quy bắt tay ngay vào nhiệm vụ, triển khai các biện pháp công tác, gặp gỡ, vận động, lắng nghe nguyện vọng của từng gia đình, giải quyết ngay các khó khăn vướng mắc.
Tìm sự đồng thuận để nhân dân hiểu đúng và đầy đủ trách nhiệm.
Được thụ hưởng, cùng chính quyền địa phương hướng tới lợi ích chung. Công tác đền bù giải tỏa này nó thỏa đáng, nó có người ta nhìn thấy, dân người ta nhìn thấy cái lợi ích của tập thể, của nhà nước thì dân đồng thuận, đảm bảo được cái công tác an ninh của thôn, của nhân dân trên địa bàn, góp phần một cái gọi là rất là hiệu quả và tích cực trong cái công tác để vận động nhân dân, tuyên truyền nhân dân thực hiện đúng những cái chính sách, chủ trương, đường lối chính sách của Đảng. Kịp thời giải quyết được các cái tình hình mà phức tạp trên địa bàn, không để nó xảy ra cái việc kéo dài và phức tạp trở thành điểm nóng. Từ đó quyền lợi của nhân dân được đảm bảo thì nhân dân sẽ tin tưởng và hỗ trợ cho lực lượng công an.
Thu hồi, bàn giao đoạn đường DT 480D phục vụ dự án.
Hai tuyến đường tránh mới này.
Cũng được xây dựng khang trang, kiên cố, cùng những tiện ích, điện, đường, nước sạch để người dân được thụ hưởng.
Khi có sự đồng thuận của người dân, việc thu hồi, giải phóng mặt bằng của các dự án đã được triển khai đúng tiến độ.
Những tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự đã được giải quyết từ sớm, từ xa qua công tác nắm tình hình của lực lượng công an cơ sở.
Chúng tôi cũng tăng cường công tác tập huấn cho lực lượng này.
Để khi mà cán bộ công an chính quy.
Về đảm nhiệm các chức danh công an xã thì hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Do đó thì thời gian vừa qua thì theo ghi nhận của cấp ủy chính quyền địa phương.
Cũng như của các tầng lớp nhân dân.
Tình hình an ninh trật tự ở các xã trên địa bàn thành phố đã có những chuyển biến hết sức tích cực.
Lực lượng công an đã làm chủ công nòng cốt và đảm bảo tốt an ninh trật tự ở cơ sở.
Đồng thời là cũng xây dựng được hình ảnh đẹp của người cán bộ công an trong lòng nhân dân.
Thời gian tới thì sẽ tiếp tục bố trí để những cái địa bàn phức tạp về an ninh trật tự thì tăng cường thêm cán bộ công an xã.
Cái thứ ba là cũng phải tiếp tục tham mưu và đề xuất đẩy mạnh.
Việc đối với cả Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về việc xây dựng cái trụ sở công an xã độc lập để đảm bảo cái cơ ngơi và cái nơi làm việc của cán bộ chiến sĩ công an xã.
Để đủ điều kiện.
Để tiếp dân và làm việc với cả nhân dân.
Nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn trong tình hình mới.
Thể hiện quyết tâm chính trị của Bộ Công an, tiếp tục nâng cao chất lượng đội ngũ công an cơ sở.
Gần dân, sát dân, vững vàng bản lĩnh, sâu về nghiệp vụ, với những điều kiện công tác thuận lợi nhất.
Để công tác an ninh trật tự được giữ vững, bình yên từ mỗi thôn xóm, bản làng.
đảng ủy công an trung gương về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn trong tình hình mới

Trong thời gian vừa qua. Vâng, thưa quý vị, vậy việc chuẩn hóa thông tin thuê bao là gì?
Và người dân sẽ được thụ hưởng những điều gì khi tiến hành chuẩn hóa thông tin thuê bao?
Và ngay sau đây trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp.
Biên tập viên Linh Chi sẽ trình bày cụ thể.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, chuẩn hóa thông tin thuê bao là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Nằm trong tổng thể thực hiện đề án phát triển ứng dụng.
Dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Vì vậy mà từ ngày 15 tháng 3 cho đến ngày 31 tháng 3 là thời hạn.
Được Bộ Thông tin và Truyền thông cương quyết đưa ra nhằm yêu cầu tất cả các doanh nghiệp viễn thông.
Phải tiến hành việc đối soát giữa thông tin thuê bao di động.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an.
Việc chuẩn hóa thông tin thuê bao thì đã nhận được sự.
Đồng tình ủng hộ của phía người dân cũng như cho thấy sự vào cuộc quyết liệt từ các nhà mạng. Cái chủ trương này là rất là tốt. Tôi thấy nó tin nhắn về điện thoại bảo là cái số thuê bao bây giờ nó chưa trùng khớp. Thế thì tôi đến cái chỗ mà Vinaphone tôi đi làm gần nhất thì tôi ghé vào thế.
Nhanh chóng và thuận tiện. Đến đây kê khai theo mẫu và sau đó chờ một vài phút là mọi người làm rất là nhanh và tôi thấy là rất là thuận tiện. Các cái trường hợp khác là sim đứng tên người thân người nhà thì cần hai chủ thuê bao.
Cả chủ cũ, chủ mới và ra cửa hàng Viettel để có thể là chuyển nhượng thông tin sim.
Chúng tôi đang nhanh chóng thực hiện các giải pháp để tăng cường việc truyền thông đến khách hàng.
Tại các điểm giao dịch, nhân viên trực đến tối thiểu là 21 giờ để mà có thể phục vụ được cho khách hàng.
Đối với các khách hàng mà gặp khó khăn trong cái việc mà công tác chuẩn hóa.
Thì chúng tôi cũng sẽ có những cái nhân viên sẽ trực tiếp đến hỗ trợ khách hàng hướng.
Khách hàng để mà thực hiện chuẩn hóa tại nhà.
Vì sao phải chuẩn hóa thông tin thuê bao di động?
Quy trình chuẩn hóa được tiến hành ra sao là những câu hỏi được nhiều người quan tâm trong thời gian qua.
Phải thẳng thắn nhìn nhận rằng.
Thời gian qua, các cuộc gọi, tin nhắn từ sim giác.
Thực hiện các hành vi lừa đảo, quảng cáo sai sự thật.
Thiếu văn hóa đã trở thành nỗi ám ảnh với rất nhiều người dân.
Vì vậy mà đến thời điểm này.
Khi cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với trên 124 triệu thông tin gốc của công dân được cập nhật.
Thì việc xác thực, đối soát thông tin thuê bao di động được tiến hành với độ chính xác rất cao.
Và theo thống kê, trong tổng số gần 124 triệu thuê bao đang hoạt động hiện nay.
Thì có trên 3,8 triệu thuê bao có thông tin chưa trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hoặc là thông tin thuê bao không đúng quy định.
Hiện dữ liệu của các nhà mạng được chia sẻ kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Theo đó, dữ liệu của từng thuê bao.
Bao gồm họ và tên, thông tin chứng minh nhân dân.
Căn cước công dân, ngày cấp, nơi cấp, ảnh chụp chân dung.
Tệp thông tin khách hàng này sau khi được các nhà mạng tiến hành bộ lọc.
Sẽ được gửi qua dữ liệu của Bộ Công an.
Hai hệ thống này tự động tiến hành đối soát.
Việc sai lệch thông tin giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và thông tin thuê bao tại nhà mạng có thể do nhiều nguyên nhân.
Như lỗi nhập liệu khi thực hiện số hóa dữ liệu thông tin thuê bao đăng ký tại nhà mạng.
Lỗi kỹ thuật trong quá trình đối soát.
Hay thay đổi từ chứng minh nhân dân từ 9 số thành 12 số.
Thay đổi ngày cấp và hạn sử dụng giấy tờ.
Vì vậy, từng trường hợp có thông tin trùng khớp hoặc không trùng khớp.
Hệ thống dữ liệu của Bộ Công an sẽ trả kết quả về các nhà mạng.
Từ đó, từng thuê bao sẽ nhận được tin nhắn yêu cầu phải chuẩn hóa thông tin.
Và người dùng có thể thực hiện dưới nhiều hình thức.
Như trực tiếp đến điểm cung cấp dịch vụ, qua website chính thức.
Hoặc qua các ứng dụng của các nhà mạng trên điện thoại thông minh.
Để kiểm tra thông tin thuê bao, người dùng có thể tự kiểm tra bằng cách.
Nhắn tin miễn phí theo cú pháp TTTB gửi 14.
Sau khi tổng đài nhận được yêu cầu thì sẽ trả về tin nhắn có đầy đủ thông tin.
Như họ tên, ngày sinh, căn cước công dân, chứng minh thư nhân dân, nơi cấp và ngày cấp.
Và dĩ nhiên, nếu thông tin này trùng khớp với thông tin của chủ sim điện thoại.
Thì đồng nghĩa rằng người dùng không cần chuẩn hóa thông tin.
Hiện có một số mốc cụ thể mà người dùng cần lưu ý.
Nếu không cập nhật thông tin. Đó là từ ngày 1 tháng 4 cho đến ngày 15 tháng 4.
Thuê bao sẽ bị khóa một chiều.
Từ ngày 15 tháng 4 cho đến ngày 15 tháng 5, thuê bao sẽ bị khóa dịch vụ hai chiều.
Và sau ngày 15 tháng 5, thuê bao sẽ bị ngừng hoạt động và tiến hành thu hồi số.
Cái đợt này thì chúng ta mới nhằm vào 3,85 triệu thuê bao.
Là cái số thuê bao mà đang có cái sự khác lệch giữa hai cái cơ sở dữ liệu.
Về dân cư và cơ sở dữ liệu tại nhà mạng.
Thế thì tiếp tục là các nhà mạng cần phải rà soát tiếp những cái tập thuê bao còn lại.
Liên quan đến những cái dữ liệu mà số liệu nó chưa thực sự chính xác.
Nó còn mờ hoặc là những cái số liệu mà dùng những cái chứng minh thư mà đã hết hạn sử dụng.
Đây không phải là một cái đợt cuối cùng.
Mà đây là một cái đợt mà một cái bước tiếp theo.
Mà chúng ta có cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư để chúng ta làm cơ sở để đối soát.
Thì các nhà mạng sẽ tiếp tục với cái đà này.
Sẽ tiếp tục đối soát các cơ sở dữ liệu của thuê bao của mình.
Đưa ra các tập cần chuẩn hóa.
Và cũng mong rằng là cái người sử dụng cũng thấy rằng cái lợi ích mang lại cho bản thân mình.
Cũng như cho cộng đồng trong cái việc là chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Thực hiện khai thác thông tin cá nhân thì được theo quy định của pháp luật.
Và phải đảm bảo được cái tính bảo mật thông tin.
tính bảo mật thông tin của công dân trong quá trình thực hiện xác thực đó
Cho nên là trong cái quá trình thực hiện xác thực thì tất cả những cái trường thông tin.
Liên quan đến chìa khóa sẽ được sử dụng để thực hiện kết nối giữa tra cứu giữa hai hệ thống.
Còn lại các cái thông tin mà không liên quan thì chúng tôi cũng sẽ không cung cấp.
Để đảm bảo được tính bảo mật thông tin của công dân.
Trong cái quá trình thực hiện thì đối với hệ thống của các nhà mạng.
Thì chúng tôi cũng đã kiểm tra rất là chặt chẽ về an ninh an toàn hệ thống.
Cũng như các cái biện pháp, giải pháp kết nối thì cũng được thẩm định.
Và phê duyệt đối với các phương án kết nối này.
Việc thực hiện xác thực thông tin thuê bao thì sẽ giúp là giảm tải.
Được việc dùng dữ liệu sạch từ thuê bao cũng như là hạn chế tình trạng sim rác.
Quản lý được số lượng thuê bao một cách chính xác nhất.
Bắt đầu từ năm 2018, việc yêu cầu đăng ký thuê bao đã được triển khai.
Tuy nhiên mới chỉ dừng ở mức đối chiếu, đảm bảo trùng khớp.
giữa thông tin được kết nối với các hệ thống
Được khách hàng cung cấp khi mua và đăng ký sim và thông tin được lưu trữ tại nhà mạng.
Tuy nhiên, từ ngày 1 tháng 8 năm 2022, yêu cầu được đặt ra là khi tất cả số thuê bao mới khi phát sinh.
Bắt buộc phải được xác thực với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hiện với thông tin thuê bao di động chính chủ trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì người dân có thể dễ dàng sử dụng để đăng nhập trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và thực hiện các dịch vụ hành chính công trực tuyến, làm hộ chiếu phổ thông, giao dịch.
Các dịch vụ ngân hàng, tài chính, bảo hiểm và thương mại điện tử.
Và đặc biệt là tiến tới loại bỏ các hành vi lừa đảo, quấy rối từ các cuộc gọi rác, tin nhắn rác.
Mỗi một số điện thoại đều đại diện cho một cá nhân cụ thể, chính xác và rõ ràng.
Mọi hoạt động của sim sẽ gắn với người chủ sở hữu của nó.
Thực tế thì đã có rất nhiều trường hợp người dùng bị mất sim nhưng không thể báo khóa thuê bao.
Cũng như khôi phục do thông tin đăng ký không đúng, thậm chí còn bị người khác sử dụng với mục đích xấu.
Và đến lúc này thì rất bất lợi cho người dùng.
Rõ ràng, nếu sử dụng thông tin không chính xác thì chắc chắn sự an toàn và quyền lợi của người tiêu dùng sẽ không được bảo vệ.
Do đó, cùng với sự hoàn thiện cơ sở pháp lý, sự vào cuộc của các doanh nghiệp.
Cùng với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì cần sự đồng lòng vào cuộc của chính những người sử dụng.
Tiến hành chuẩn hóa thông tin thuê bao, hướng tới xây dựng thị trường dịch vụ điện thoại di động ngày một văn minh và an toàn.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.